Trong 5 ngày học, các học viên sẽ được nghe các báo cáo viên là các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị trình bày 9 chuyên đề với chủ đề về phát triển kinh tế xã hội, xây dựng chính phủ liêm chính và hành động, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy và xây dựng đội ngũ cán bộ, công tác tư tưởng lý luận, phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc, thực hiện dân chủ xã hội chủ nghĩa, chiến lược quốc phòng an ninh đối ngoại.
Theo kế hoạch, lớp bồi dưỡng thứ hai sẽ được khai giảng ngay trong cuối tháng 8 năm 2018. Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng lớp học, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định học tập là một vấn đề rất quan trọng trong đời sống thường ngày và trong công tác, nhất là trong công tác cách mạng.
Học tập vừa là nghĩa vụ, vừa là quyền lợi, rất thiết thân. Nếu không học thì sẽ lạc hậu, mà lạc hậu sẽ dần đến thoái bộ.
Trên tinh thần đó, Tổng Bí thư đề nghị các đồng chí học viên của lớp học nhận rõ trách nhiệm của mình.
Học tập nghiêm túc với tinh thần khiêm tốn và cầu thị, biến quá trình học thành quá trình tự học, tự nghiên cứu, liên hệ, suy ngẫm, tìm cách vận dụng thực hiện cho phù hợp với công việc của mình.
Sáng nay tại Báo Nhân dân đã diễn ra lễ ký kết hợp tác về tuyên truyền giữa Ban Nhân dân điện tử và Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia xây dựng chuyên trang chống hàng giả, dùng hàng thật.
Đây là sự kiện quan trọng giúp báo Nhân dân điện tử cung cấp cho bạn đọc ngày càng nhiều thông.
Tin chính thống, chất lượng, tin cậy trong lĩnh vực chống hàng giả, hàng kém chất lượng.
Phát biểu tại lễ ký kết, Chánh Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia Đàm Thanh Thế nhấn mạnh, sự phối hợp này sẽ kịp thời thông tin các hoạt động.
Chỉ đạo nổi bật của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia và Ban Chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương cả nước, thông tin tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Các vụ việc, hiện tượng nổi cộm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, kết quả đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả của các lực lượng chức năng.
Trao đổi thông tin qua đường dây nóng giữa hai bên để kịp thời xử lý và tham mưu lãnh đạo Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Theo chương trình phối hợp, các nội dung tuyên truyền đi thẳng vào các vấn đề nóng mà xã hội quan tâm về cuộc chiến chống hàng giả.
Tham mưu cho Đảng và Nhà nước ban hành các chủ trương, chính sách sát với cuộc sống.
Thế của mình, báo Nhân dân điện tử sẽ tìm kiếm các hình thức tuyên truyền hấp dẫn bạn đọc.
Nhằm giúp các nhà nghiên cứu trẻ có một cái nhìn sâu sắc về môi trường biển Việt Nam, từ đó định hướng các nghiên cứu phù hợp với chuyên môn.
Đồng thời phát huy vai trò của thanh niên trong việc tham gia bảo vệ môi trường.
Sáng nay tại Hà Nội, Liên tri đoàn các viện trực thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã tổ chức hội thảo môi trường biển Việt Nam hiện nay.
Những vấn đề cấp bách và hành động của thanh niên.
Tại hội thảo, các đại biểu đều nhất trí cho rằng môi trường biển Việt Nam đang bị đe dọa nghiêm trọng bởi nhiều nguyên nhân khác nhau.
Và không thể không nói tới ý thức của người dân mà thanh niên chính là lực lượng chiếm một số lượng lớn.
Chính vì vậy, việc nâng cao nhận thức cho thanh niên là nhiệm vụ có ý nghĩa quan trọng để thực hiện tốt các nhiệm vụ về chủ động ứng phó với ô nhiễm biển.
Bên cạnh đó, đội ngũ cán bộ đoàn cũng cần được trang bị đầy đủ hơn kiến thức.
Kỹ năng truyền thông cũng như phương thức xử lý các tình huống môi trường.
Các phong trào thanh niên tham gia bảo vệ môi trường biển hiện còn chưa thực sự sâu rộng và được coi trọng đúng mức trong các tổ chức đoàn.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Phước vừa ký văn bản chỉ đạo thanh tra tỉnh tiến hành thanh tra đột xuất việc thực hiện hỗ trợ người trồng điều bị sâu bệnh.
Niên vụ 2016-2017 trên địa bàn huyện Bù Đăng, đồng thời sẽ xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Với tổ chức cá nhân sai phạm nếu có.
Trước đó báo chí đã phản ánh về việc có nhiều sai phạm trong công tác hỗ trợ người trồng điều ở huyện Bù Đăng bị sâu bệnh hại trong vụ mùa hai nghìn.
Sau khi nhận được thông tin, ngày 25 tháng 7 năm 2018, Tỉnh ủy Bình Phước đã có công văn đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh và các cơ quan đơn vị liên quan làm rõ thông tin mà báo chí đã nêu.
Vừa qua, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước đã có văn bản báo cáo kết quả kiểm tra.

Theo đó, những vấn đề sai phạm mà báo chí nêu đều có cơ sở, đặc biệt là vấn đề sử dụng hai loại thuốc bảo vệ thực vật sai đối tượng cây trồng.
Từ đó, Sở kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo thanh tra tỉnh tiến hành thanh tra đột xuất việc triển khai thực hiện công tác hỗ trợ người trồng điều bị sâu bệnh hại trong niên vụ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Cà Mau vừa có báo cáo nhanh do ảnh hưởng của mưa kéo dài kèm theo dông lốc làm cho nhiều diện tích lúa hè thu đang trong giai đoạn trổ bông và chuẩn bị thu hoạch ở Trần Văn Thời, U Minh, Thới Bình và thành phố Cà Mau đã bị ngã sập, ngập chìm trong nước, chưa đánh giá được mức thiệt hại.
Hầu hết diện tích lúa hè thu trong giai đoạn trổ bông nên khi bị sập, diện tích này sẽ khó phục hồi.
Thiệt hại nặng nề về năng suất là điều không thể tránh khỏi.
Hiện tại ngành chuyên môn đã chỉ đạo các địa phương mở tất cả cống thủy lợi để xả nước.
Nhưng do lượng mưa lớn, nước rút chậm. Nếu trong những ngày tới tiếp tục có mưa lớn, nguy cơ bị thiệt hại cho diện tích lúa hè thu sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Ngoài ra mưa nhiều nên nhiều loại sâu bệnh phát triển.
Trong 36.500 hectare lúa hẻ thu đã xuống giống từ đầu vụ đến nay, có đến 19 hectare nhiễm sâu bệnh.
Mưa còn làm cho 32 trên 4.900 hectare rau màu mới xuống giống bị thiệt hại từ 70.
Tiếp tục thông tin về bão trên Biển Đông, cơn bão số 4.
Hồi 7 giờ hôm nay ngày 14 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 113,7 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 90 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chậm theo hướng đông, sau đó có khả năng đổi hướng dịch chuyển về phía Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 15 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,7 độ Vĩ Bắc, 113 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 19,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 110,5 độ Kinh Đông.
Cảnh báo mưa lớn từ đêm nay 14 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa rải rác.
Trong ngày và đêm nay 14 tháng 8, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh, trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình, Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu lập chuyên án đấu tranh với nạn khai thác khoáng sản trái phép.
Tường lốp, giải pháp giảm thương vong do tai nạn giao thông.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa có văn bản chỉ đạo yêu cầu Ủy ban nhân dân thị xã Phú Mỹ xử lý nghiêm hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Áp dụng các biện pháp xử lý cao nhất.
Nhất là những vi phạm tại khu vực Suối Ngọt, phường Tân Phước và tại ấp 4, xã Tóc Tiên trước ngày 15 tháng 8 năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng yêu cầu cơ quan công an lập chuyên án theo dõi, đấu tranh xử lý đối với các hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Trước đó, lợi dụng sự khan hiếm cát, đá và vật liệu san lấp trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhiều đối tượng đã liều lĩnh tổ chức khai thác cát trái phép tại các khu vực giáp ranh giữa các mỏ khai thác khoáng.
Sản được cấp phép trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Cụ thể tại khu vực núi Tóc Tiên, xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đoàn kiểm tra liên ngành do Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã bất ngờ kiểm tra hoạt động khai thác khoáng sản tại đây.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn đã phát hiện 3 mỏ khai thác cát, đá trái phép nằm liền kề với khu vực mỏ của bà Trần Thị Nguyệt được cấp phép.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hiện trường, thì một lượng lớn cát đá đã bị khai thác trái phép và vận chuyển đi tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra thì máy móc cơ giới phục vụ việc khai thác trái phép vẫn còn nhưng không có mặt của các chủ phương tiện.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, rất có thể các đối tượng vi phạm đã được thông báo về việc có đoàn kiểm tra nên đã chủ động đối phó.
Thực tế, tình trạng khai thác khoáng sản trái phép tại khu vực xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ nói riêng và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nói chung đang diễn biến rất phức tạp, rất cần sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương.
Gần đây, sau những trận mưa lớn, tình trạng ngập nước nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 51 đoạn qua địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân hai bên tuyến đường và người tham gia giao thông.
Các ngành chức năng cần có biện pháp chống ngập hiệu quả.
Giúp giải quyết vấn đề ngập úng trên tuyến giao thông quan trọng kết nối các đô thị ở vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Đây là những hình ảnh ngập nước trên quốc lộ 51 sau những trận mưa lớn vừa qua.
Chỉ sau khoảng một tiếng đồng hồ mưa lớn thì trên các tuyến quốc lộ huyết mạch nối Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu có những đoạn nhìn như sông, khiến giao thông ùn tắc nghiêm trọng, trong khi hàng trăm hộ dân sinh sống hai bên đường cũng khốn đốn do ngập nước.
Nói chung là cái khu vực này cứ mỗi một trận mưa là nước nó ngập, nó dồn từ trên xuống.
Nguyên cái khu cổng vòng xoay 11 này là nước trận nào cũng về được 1 mét nước.
Nên người dân đi lại đến khu vực này là xe cộ hầu như bị chết máy và ách tắc giao thông hết.
Nên ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân ta rất nhiều.
Để chống ngập trên quốc lộ 51, hiện các đơn vị và sở ngành liên quan của tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa đang triển khai các dự án hệ thống thoát nước đoạn qua phường Long Bình Tân và xã An Hòa.
Trong đó đáng chú ý sẽ thực hiện 3 đường mương thu nước dọc quốc lộ 51 với tổng kinh phí hơn 64 tỷ đồng từ ngân sách.
Hôm qua thì ban quản lý dự án, rồi là Sở Giao thông Vận tải, rồi là địa phương cũng đã xuống khảo sát để trình cho, để thống nhất, để Sở Giao thông thống nhất cho thành phố Biên Hòa đầu tư cái dự án này.
Để chia tải cho cái suối Bà Lúa để giảm ngập cái chỗ khu vực Nguyễn Hữu Cảnh.
Từ cầu Long Bình Tân lên tới chợ Long Bình Tân.
Đấy là cái giải pháp. Và cái khu vực cây xăng bên Tín Nghĩa bên khu phố Bình Dương và một phần của mấy tổ khu phố Bình Dương để mình chia bớt tải cho cái suối Bà Lúa.
Ngoài ra, đối với các khu vực thường xuyên ngập úng do tắc nghẽn suối, mương thoát nước, chính quyền các địa phương phải có trách nhiệm khai thông dòng chảy.
Những vị trí trong hành lang thì chủ đầu tư phải thực hiện nạo vét mương cống.
Có như vậy mới hạn chế ngập nước tại các khu dân cư và chống ủn tắc giao thông trên quốc lộ 51.
Tuyến giao thông đặc biệt quan trọng, nối các đô thị của trung tâm vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Dự án xây dựng chợ Tân Thành thuộc xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước được phê duyệt từ năm 2009.
Tuy nhiên đến nay, dự án này vẫn chưa hoàn thành.
Tình trạng các tiểu thương lấn chiếm lề đường làm nơi họp chợ buôn bán đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 14.
Đây là hình ảnh của tuyến quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước mà phóng viên ghi lại được vào sáng ngày 13 tháng 8.
Thoạt nhìn, chắc hẳn nhiều người sẽ nghĩ rằng đây là một khu chợ bởi cảnh mua bán tấp nập, nhộn nhịp của nó.
Việc lấn chiếm lề đường làm nơi buôn bán, họp chợ khiến tai nạn giao thông luôn rình rập, các tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra.
Đoạn đường này vì thế trở thành nỗi ám ảnh đối với người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Đi làm ăn trên cái tuyến đường này rất nhiều, tôi ở từ thành phố Hồ Chí Minh thường xuyên lên Đồng Xoài, rồi đi lên Phú Riềng đi, nói chung là cái tuyến đường này là đi rất nhiều.
Nhưng mà những cái giờ cao điểm ở đây khoảng từ 5 giờ mấy tới 6 giờ chiều là công nhân ra rất đông, rồi chợ búa nó dọn ra lấn chiếm lòng lề đường này nè.
Chỉ tai nạn giao thông nó rất rình rập. Thì tôi cũng mong các cơ quan chức năng ở đây có cái biện pháp là cũng như mình làm cho giao thông nó thông thoáng thôi để.
Để ảnh hưởng đến tai nạn, bảo đảm cho tính mạng người dân.
Hoạt động họp chợ gây mất an toàn giao thông ở đây diễn ra cả ngày, nhưng nguy cơ cao nhất là vào khoảng 6 đến 8 giờ sáng và từ 16 đến 19 giờ tối.
Thời điểm công nhân ở các khu công nghiệp lân cận bắt đầu đi làm và tan ca ra về, tranh thủ tạt xe vào mua thực phẩm được bày bán ngay lề đường.
Đối với tình trạng mà lấn chiếm lề đường hiện nay.
Ủy ban nhân dân thị xã đã chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân xã bình thường thì một ngày là hai lần.
Là sáng là từ 6 giờ đến 8 giờ, buổi chiều thì từ 16 giờ đến 19 giờ.
Thì cũng cử hai đồng chí dân quân và hai đồng chí công an xã là túc trực trực tiếp tại cái khu vực chợ này.
Công tác xây dựng chợ mới thì hiện nay Ủy ban nhân dân thị xã đã chỉ đạo cho phòng Tài nguyên Môi trường là thông qua được các cái kế hoạch đấu giá mà chủ động là liên hệ.
Với lại một cái công ty đấu giá có chức năng và uy tín ở trên địa bàn tỉnh Bình Phước thì để đưa ra các cái phương án để đấu giá lựa chọn nhà thầu.
Trong thời gian sớm nhất, khi mà lựa chọn được nhà thầu thì sẽ chỉ đạo triển khai thi công để hoàn chỉnh cái dự án chợ của mình.
Nếu mà đạt được kế hoạch mà triển khai được sớm thì trong vòng quý 1 hoặc quý 2 năm sau là sẽ tiến hành là hoạt động được.
Việc các tiểu thương ở xã Tân Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Lấn chiếm lề đường làm nơi họp chợ nhiều năm, gây nguy hiểm nghiêm trọng đến trật tự an toàn giao thông, cần phải được chính quyền địa phương sớm xử lý dứt điểm.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông luôn là vấn đề nhức nhối trong xã hội.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết hiện trên hệ thống quốc lộ còn 136 điểm đen liên quan đến yếu tố hạ tầng và 161 điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Để giải quyết tình trạng này, rất nhiều giải pháp căn cơ đã được thực hiện.
Câu chuyện về những bức tường lốp trên đèo Thung Khe trên quốc lộ 6 đoạn qua địa phận Hòa Bình Sơn La là một ví dụ.
Đèo Thung Khe qua huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, nằm trên quốc lộ 6, từ lâu đã trở thành nỗi ám ảnh của dân tài xế hay các du khách đường dài khi lên Tây Bắc.
Mặc dù đây là tuyến đường đã được nâng cấp sửa chữa thông thoáng, mặt đường êm thuận hơn.
Đoạn dốc chỉ dài 2 km này nhưng được cắm rất nhiều biển báo nguy hiểm và gờ giảm tốc độ.
Tuy nhiên do đèo Thung Khe có nhiều khúc cua gấp lại khuất tầm nhìn.
Cùng với đó là những làn sương mù dày đặc mỗi khi chiều về nên chứa đựng vô vàn hiểm nguy bất ngờ đối với bất kỳ tay lái nào.
Và những bức tường lốp như thế này đã được dựng lên. Trước đây thì có tháng là có tháng xảy 3-4 vụ là có cả chết người rất nhiều rồi. Thì từ sau đó thì có đợt mấy đợt đề xuất thì có làm cái tường phòng hộ, đây là tường phòng hộ mềm theo công nghệ của Hàn Quốc gì đấy. Chắc chắn là đỡ hơn, thương vong hơn trước nhiều. Vì trước đây nó đâm thẳng vào đá luôn. Thì sau nó có lốp thì nó đâm trượt lên trên lốp trên đỡ. Nhưng cái lốp đó không xoay được thôi, nhưng nó đâm trượt thì nó đỡ giảm được cái tốc độ đi tí, nó đỡ va trực.
Mặc dù được thiết kế đơn giản, nhưng chính những bức tường lốp này đã chứng kiến nhiều vụ tai nạn giao thông.
Và chính nó đã góp phần làm giảm nguy cơ thương vong do tai nạn giao thông.
Chúng tôi sử dụng cái tường lốp ô tô cũ và trong đổ cát.
Xe trong trường hợp mà bị mất phanh thì có thể là rệ vào đấy hoặc là trượt vào đấy một đoạn.
Thì giảm thiểu được cái tai nạn giao thông.
Biến từ cái nặng thành nhẹ hoặc là từ thương vong lớn thành thương vong nhẹ.
Giảm cái mức độ thương vong đi.
Thì qua sử dụng thì đã cứu được cũng rất là nhiều vụ tai nạn giao thông.
Và đặc biệt cũng không xảy ra chết người.
Thưa quý vị và các bạn, đây là điểm chân dốc của đèo Thung Khe.
Một địa phận.
thuộc thị trấn Mai Châu của tỉnh Hòa Bình.
Có thể nói rằng đây là một trong những điểm đen về tai nạn giao thông.
Và hàng ngày thì có hàng trăm hàng ngàn phương tiện ô tô đi qua đây.
Và cũng không ít những phương tiện đã gặp phải tai nạn khi đổ đèo.
Tuy nhiên thì khi có bức tường phòng hộ mềm là bức tường lốp kia.
Thì rõ ràng là vấn đề giảm thiểu về tai nạn giao thông đã được thực hiện.
Rất nhiều các lái xe đã tình nguyện góp những chiếc lốp của mình.
Để có thể xây thêm những bức tường này nối dài hơn.
Để góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Từ năm 2018 đến năm 2020, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau chi nguồn vốn ngân sách tỉnh.
Hỗ trợ các huyện thành phố Cà Mau sửa chữa trường lớp với số tiền gần 99 tỷ đồng.
Trong đó, năm 2018 là trên 35 tỷ đồng.
Năm 2019 trên 34 tỷ đồng.
Và năm 2020 gần 29 tỷ đồng.
Việc phân bổ nguồn vốn ngân sách tỉnh hỗ trợ các huyện, thành phố Cà Mau sửa chữa trường lớp học.
Phải thực hiện thẩm định phê duyệt báo cáo kinh tế kỹ thuật xây dựng công trình đúng theo quy định.
Trường hợp phát sinh danh mục sửa chữa mới hoặc phát sinh khối lượng làm tăng tổng mức đầu tư.
Phải báo cáo kinh tế kỹ thuật.
Ủy ban nhân dân các huyện thành phố Cà Mau tự cân đối ngân sách để thực hiện.
Trong điều kiện ngân sách rất khó khăn.
Số lượng trường học cần sửa chữa rất nhiều.
Do đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu các đơn vị chỉ đạo tổ chức khảo sát, kiểm tra.
Và đề xuất khái toán, dự toán mức đầu tư phù hợp với hiện trạng cơ sở vật chất.
Và khả năng cân đối nguồn vốn ngân sách.
Tránh tình trạng báo cáo không đúng thực tế nhu cầu, làm khó khăn trong bố trí ngân sách.
Ngoại giao văn hóa được coi là một trụ cột quan trọng của nền ngoại giao toàn diện Việt Nam.
Và đây cũng là một trong những trọng tâm chính.
Được các đại biểu thảo luận tại hội nghị ngoại giao lần thứ 30.
Được tổ chức từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 8.
Ngoại giao văn hóa đã góp phần đưa hình ảnh một Việt Nam năng động trong phát triển kinh tế xã hội.
Một Việt Nam đậm đà bản sắc dân tộc với những nét văn hóa truyền thống riêng tới bạn bè quốc tế.
Ngoại giao văn hóa trong những năm gần đây đã đóng góp thiết thực.
Trong quá trình xây dựng thông điệp quốc gia và thương hiệu địa phương.
Bên cạnh việc truyền tải tới bạn bè quốc tế hình ảnh về một đất nước.
Việt Nam yêu chuộng hòa bình, thân thiện, cởi mở, một dân tộc Việt Nam anh dũng.
Nhân văn, một nền văn hóa phong phú, một quốc gia có nhiều di sản.
Ngoại giao văn hóa cũng đã góp phần đưa các thương hiệu du lịch.
Thương hiệu sản phẩm của Việt Nam đến đông đảo bạn bè quốc tế.
Thông qua các hoạt động giao lưu, trao đổi, tiếp xúc đối ngoại.
Xúc tiến đầu tư trong và ngoài nước.
Nhiệm vụ của ngoại giao văn hóa lớn nhất là thứ nhất là giúp cho người dân hiểu đúng và hiểu rõ.
Về đất nước và con người Việt Nam và ủng hộ Việt Nam.
Cái này chúng ta đã làm rất tốt trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Điểm thứ hai nữa của ngoại giao văn hóa là chúng ta quảng bá hình ảnh đất nước của Việt Nam.
Quảng bá đó thì nó là một cái hoạt động mà chúng ta thấy như là giới thiệu cái bản sắc riêng của mình.
Và nó là một bộ phận để tạo ra lòng tự hào dân tộc.
Cái thứ ba nữa thì ngoại giao văn hóa mới góp phần vào việc quảng bá.
Và thúc đẩy du lịch và hỗ trợ cho vấn đề xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Đồng thời là phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị ngoại giao lần thứ 30, ngoại giao văn hóa tập trung vào việc gắn kết chặt chẽ hơn nữa.
Với các mục tiêu đối ngoại, đưa nội hàm ngoại giao văn hóa vào các hoạt động đối ngoại của lãnh đạo cấp cao.
Cũng như các bộ ngành địa phương tích cực tham gia vào các diễn đàn đa phương về văn hóa.
Để xây dựng hình ảnh Việt Nam là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Vận động các danh hiệu quốc tế, học hỏi, bảo vệ và phát huy các di sản văn hóa.
Tăng cường tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại cho việc định hướng xây dựng chính sách lớn của quốc gia.
Các nhà ngoại giao đi phục vụ người dân và doanh nghiệp và xã hội.
Nhưng ngược lại, mỗi người dân, mỗi doanh nghiệp và địa phương lại là các nhà ngoại giao.
Quảng bá cho Việt Nam trong cái thời đại số hiện nay và một cái thế giới phẳng.
Đây là một điểm rất là mới, có thể nói là trong suốt cả chặng đường của chúng ta vừa qua là chưa bao giờ có.
Và thế giới cũng chưa bao giờ làm.
Cái chủ thể tham gia ngoại giao công chúng, ngoại giao văn hóa rất là đa dạng và đông đảo hơn.
Thứ hai nữa, đối với chúng ta là nội dung của chúng ta ngoại giao văn hóa sắp tới.
Là chúng ta đem Việt Nam đến với bè bạn quốc tế.
Thế nhưng mà chúng ta không chỉ về Việt Nam mà chúng ta còn đem cả ASEAN đến với bè bạn quốc tế.
Ngày nay, khi quan hệ quốc tế ngày càng mở rộng.
Và nhu cầu hợp.
Tác đa phương hóa của Việt Nam ngày càng gia tăng.
Ngoại giao văn hóa cần sáng tạo, hiệu quả, vừa tiếp thu có chọn lọc giá trị tinh hoa văn hóa thế giới.
Để làm sâu bản sắc dân tộc Việt Nam và đồng thời phục vụ hiệu quả cho công tác xây dựng.
Và phát triển đất nước, nâng tầm về đối ngoại đa phương.
Trong phần tin quốc tế, Iran tái khẳng định việc không đàm phán với Mỹ.
Hơn 50.000 người Philippines phải sơ tán do lũ lụt.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký duyệt đạo luật chi tiêu quốc phòng tài khóa 2000.
Dự luật này sẽ cho phép cung cấp mức chi tiêu quốc phòng 716 tỷ đô la Mỹ trong tài khóa 2000.
Phát biểu tại một buổi lễ diễn ra ở căn cứ Fort Drum ở New York.
tổng thống mỹ donald trump đánh giá trị tinh hoa văn hóa thế giới
Đạo luật chi tiêu quốc phòng tài khóa 2019 NDAA là thương vụ đầu tư quan trọng nhất.
Đối với quân đội Mỹ trong lịch sử hiện đại. Cũng trong bài phát biểu của mình.
Tổng thống Donald Trump đã đề cập tới việc thành lập lực lượng vũ trụ nhằm giành ưu thế trước các đối thủ.
Theo các nguồn tin, NDAA sẽ tăng quyền hạn của Ủy ban Đầu tư nước ngoài tại Mỹ.
Nơi xem xét các khoản đầu tư nước ngoài được đề xuất và đánh giá các khoản đầu tư đó có đặt.
Ra các lo ngại về an ninh quốc gia hay không. Luật mới cũng quy định sự kiểm soát của Quốc hội đối.
Với các hợp đồng mà chính phủ Mỹ ký với các tập đoàn công nghệ ZTE và Huawei của Trung Quốc.
Ngoài ra, NDAA cũng cho phép chi tiêu 7,6 tỷ đô la Mỹ cho 77 máy bay chiến đấu tấn công hỗn hợp F-35 do.
Công ty Lockheed Martin sản xuất, đồng thời cấm chuyển giao máy bay chiến đấu tiên tiến cho.
Thổ Nhĩ Kỳ nếu Ankara mua hệ thống phòng không S-400 của Nga.
Iran sẽ không có chiến tranh hay đàm phán với Mỹ. Đây là lời khẳng định được lãnh tụ tinh thần tối cao.
Iran, đại giáo chủ Ali Khamenei đưa ra trong một tuyên bố vào ngày hôm qua.
Trong tuyên bố, Đại giáo chủ Ali Khamenei cho biết thời gian gần đây giới chức Mỹ đã nói nhiều.
Về Iran, bên cạnh trừng phạt, Washington đang đề cập tới chiến tranh và đàm phán.
Tuy nhiên, ông nêu rõ quan điểm rằng sẽ không có chiến tranh hay đàm phán với phía Mỹ.
Cũng theo đại giáo chủ Khamenei, các biện pháp trừng phạt của Mỹ không gây tác động đối với.
Các vấn đề hiện nay ở Iran và yếu tố quan trọng hiện nay là cách thức lãnh đạo nước này giải quyết các.
Vấn đề. Hiện dư luận đang đặc biệt quan ngại về khả năng sụp đổ của đồng nội tệ Rial.
Vốn mất khoảng 50% giá trị kể từ tháng 4 vừa qua. Cũng trong ngày hôm qua, Bộ trưởng Quốc phòng Iran.
Chuẩn tướng Amir Hatami đã công bố loại tên lửa đạn đạo tầm ngắn thế hệ mới.
Faten Mobin. Trong thông báo, chuẩn tướng Amir Hatami nhấn mạnh.
Faten Mobin là thế hệ tên lửa mới, được chế tạo hoàn toàn trong nước, có tốc độ nhanh.
Các radar khó phát hiện, một loại tên lửa chiến thuật và có thể tự tìm mục tiêu một cách chính xác.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa lên tiếng cáo buộc các phần tử khủng bố kinh tế.
Âm mưu hãm hại nước này bằng cách lan truyền các thông tin sai lệch.
Đồng thời khẳng định các đối tượng này sẽ bị pháp luật trừng trị.
Phát biểu với các đại sứ của Thổ Nhĩ Kỳ tại dinh tổng thống ở Ankara.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan nêu rõ có các phần tử khủng bố kinh tế.
Trên mạng xã hội và cho biết các cơ quan tư pháp và tài chính đang đối phó với các đối tượng này.
Bên cạnh đó, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ còn chỉ trích các biện pháp trừng phạt của Mỹ. Theo ông,
Thổ Nhĩ Kỳ đang phải chịu một cuộc vây hãm về kinh tế và các cuộc tấn công nhằm vào nền kinh tế.
Sẽ tiếp tục kéo dài trong một thời gian nữa, song Ankara sẽ có những biện pháp đáp trả và sẽ sớm.
Vượt qua cuộc tấn công này. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho rằng kinh tế của nước này vẫn mạnh và đồng nội.
Tệ lira vốn mất 45% giá trị kể từ đầu năm nay sẽ sớm trở lại mức hợp lý nhất. Tổng thống Thổ.
Nhĩ Kỳ đưa ra lời khẳng định sau khi các cơ quan chức năng nước này đang điều tra hàng trăm tài.
Khoản trên mạng xã hội đưa thông tin sai lệch về kinh tế đất nước. Trong những ngày qua, việc đồng.
Lira giảm giá kỷ lục gây áp lực đối với thị trường chứng khoán với lo ngại cuộc khủng hoảng.
Ở Thổ Nhĩ Kỳ có thể gây ảnh hưởng đối với kinh tế thế giới. Hơn 50.000 người dân tại thành phố Manila.
Và các tỉnh lân cận đã được sơ tán đến nơi an toàn sau khi những cơn mưa lớn gây lũ lụt tại khu vực.
Thủ đô của Philippines. Ít nhất 21.000 người ở thành phố Marikina đã được đưa đi sơ tán sau khi.
Mực nước sông Marikina dâng cao lên mức báo động. Tỉnh Rizal cũng đã sơ tán khoảng 19.000 người và
Người tại các thành phố Quezon, Valenzuela, Manila, Malabon và Pasig. Mưa lũ đến bất ngờ khiến.
Cho người dân không kịp chuẩn bị.
Nước ở đâu cứ trút đến liên tục, chỉ trong chốc lát mọi thứ đã ngập hết.
Trung bình mỗi năm, Philippines hứng chịu khoảng 20 cơn bão từ Thái Bình Dương.
Nhiệm vụ bây giờ là phải hạ bớt mực nước của sông Marikina và chuẩn bị cho một đợt cứu hộ.
Cứu nạn quy mô lớn. Hiện giao thông tại nhiều thành phố.
Tại Philippines đang tê liệt và nhiều hoạt động xã hội đã bị tạm dừng.
Thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.